Hòa chung với không khí đón Giáng sinh trên thế giới, đồng bào Công giáo tại Việt Nam cũng đang phấn khởi đón một mùa Giáng sinh an lành.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với không khí đón Noel tại một ngôi nhà có tên gọi hết sức thân thương là nhà chung.
Đây là một trong những địa chỉ do đồng bào Công giáo dựng lên để phát huy tinh thần yêu thương, đùm bọc lẫn nhau trong mọi hoàn cảnh.
Và với phương châm sống tốt đời, đẹp đạo.
Tại Hà Tĩnh cũng đã xuất hiện nhiều địa chỉ tình thương do các chức sắc chức việc tôn giáo thành lập, đã và đang góp phần làm vơi bớt những khó khăn cho các hoàn cảnh kém may mắn.
Ngôi nhà chung bình yên, đó là tên gọi thân thương của những người già cô đơn không nơi nương tựa và những mảnh đời bất hạnh dành cho trung tâm từ thiện Thiên Ân thuộc xứ đạo Tràng Lưu, xã Lộc Yên, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Từng đã có một mái ấm gia đình, nhưng vì sự nghiệt ngã của số phận, cụ Hồ Thị Ái ở xã Hương Thọ, huyện Hương Khê.
Trở thành người đơn thân không nơi nương tựa, cụ được Trung tâm Từ thiện Thiên Ân đón nhận về chăm sóc, nuôi dưỡng.
Ở đây cụ đã tìm được ý nghĩa của những ngày cuối đời khi các sơ phục vụ tại trung tâm luôn tận tụy chăm sóc các cụ trong một không gian đầm ấm và thân thiện nhất.

Ý tưởng xây dựng một trung tâm từ thiện được linh mục Nguyễn Huy Tuấn ấp ủ ngay từ khi mới về nhậm chức quản xứ tại giáo xứ Tràng Lưu. Tôi cũng đi ra xã hội thấy có nhiều người có những hoàn cảnh khó khăn, hàng ngày cũng chỉ biết là trông chờ vào cái tấm lòng hảo tâm của những.
Người khách đi đường. Từ đó tôi có ý tưởng là muốn xây dựng một cái trung tâm để quy tụ những người có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt ấy, những người kém may mắn ấy, để có thể giúp đỡ họ được một phần nào.
Bên cạnh sự nỗ lực cấp ủy, chính quyền thì công tác xã hội hóa chăm sóc các đối tượng này là nhu cầu cấp thiết.
Trung tâm Từ thiện Thiên Ân ra đời và đi vào hoạt động trên địa bàn đã góp phần cùng địa phương giúp các mảnh đời bất hạnh giảm bớt khó khăn mặc cảm.
Có thêm niềm tin và hy vọng trong cuộc sống. Đối tượng mà người bảo trợ trên đoàn Hương Khê đấy, đối tượng người bảo trợ là cũng nhiều, đấy, trên 6.000 người. Đấy, mà cái hoàn cảnh họ rất éo le. Đấy, do đó là khi mà có trung tâm này á, thì một cái dù sao nữa là đã góp phần là tập trung những con người đó lại để tạo điều kiện giúp họ, để là thứ nhất là để cho họ được có cái vui vẻ sống, nó có cái tình cảm. Đấy, cái thứ hai nữa là cũng ổn định cho họ cái cuộc sống.
Mặc dù còn nhiều khó khăn vất vả nhưng nụ cười của những mảnh đời bất hạnh sẽ là niềm vui và động lực để những người hành thiện ở đây vượt qua khó khăn, sống phúc âm giữa lòng dân tộc.